Kính thưa quý vị, sáng ngày 15 tháng 9, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang tích cực điều tra làm rõ vụ việc.
Người chồng chém đứt hai cánh tay của vợ ở xã Tam An, huyện Long Thành.
Theo đó, sự việc xảy ra tại xã Tam An.
Vào khoảng 13 h 20 phút ngày 13 tháng 9, nghi phạm đã dùng dao chém đứt lìa cẳng tay phải, gần đứt ngang khuỷu tay trái của vợ.
Nạn nhân sau đó đã nhanh chóng được đưa vào bệnh viện cấp cứu và hiện đã qua cơn nguy kịch.
Nghi can là người chồng, sau khi gây án đã đến trụ sở công an đầu thú và hiện đang bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.